Mỹ bắt đầu thu thuế số hàng hóa trị giá 16 tỷ đô la Mỹ nhập cảng từ Trung Quốc.
Theo đó, mặt hàng gồm 279 sản phẩm, chỉ có 5 dòng sản phẩm được loại khỏi danh sách đề nghị ban đầu vào ngày 15 tháng 6.
Tuy nhiên, chất bán dẫn vẫn nằm trong danh sách chịu thuế.
Có vẻ như hai nước đang tiến mỗi lúc một gần đến một cuộc chiến tranh thương mại.
Sau khi nhiều vòng đàm phán không giải quyết được các vấn đề gai góc gồm.
Sự phàn nàn của Mỹ về chính sách công nghiệp của Trung Quốc.
Mức độ mở cửa thị trường còn hạn chế của Trung Quốc.
Và thâm hụt thương mại Mỹ Trung 375 tỷ đô la Mỹ.
Cọ sát Mỹ Trung sẽ còn diễn biến rất phức tạp.
Có thể lúc căng hơn, có thể dịu đi hay có thể bước vào giai đoạn hai bên cùng bắt tay tìm giải pháp.
Nhưng chắc chắn sẽ còn kéo dài, không chỉ trong vòng 1-2 năm.
Vì đây là cuộc cạnh tranh chiến lược giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Đánh thuế đối với Trung Quốc thì đó là những mặt hàng công nghệ cao, những mặt hàng bán dẫn điện tử, tức là những cái mặt hàng mà có Trung Quốc có nguy cơ vi phạm bản quyền và làm ảnh hưởng đến kinh tế của Mỹ.
Do vậy thì Mỹ đang có cái biện pháp phòng vệ đáp trả đối với cái việc vi phạm bản quyền của Trung Quốc.
Cuộc chiến tranh này là rất gay gắt và sẽ kéo dài.
Đây là một cuộc chiến tranh thương mại lớn và không chỉ hạn chế trong thương mại.
Nó có thể lan sang các lĩnh vực khác như là tiền tệ, như là đầu tư, thậm chí như là những cái xung đột khác về mặt quyền lợi.
Theo quan điểm riêng của cá nhân tôi thì tôi cho rằng là cái khả năng xảy ra một cuộc chiến tranh toàn diện.
Về thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc là cái khả năng đó tương đối là thấp.
Lý do có ba yếu tố mà tôi cho rằng là chúng ta cần phải xem xét một cách thấu đáo.
Thứ nhất, cả Mỹ và Trung Quốc đều là những đối tác thương mại lớn của nhau.
Và họ có cái sự phụ thuộc đáng kể vào nhau về mặt thương mại và về mặt kinh tế.
Thứ hai, trên phương diện hiện nay giữa Mỹ và Trung Quốc, một cuộc chiến tranh thương mại toàn diện xảy ra giữa cả hai bên.
Sẽ đem lại cái thiệt hại rất lớn về cả kinh tế lẫn quan hệ thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Bởi vì hai quốc gia này là hai quốc gia rất lớn về mặt kinh tế, chiếm cái tỷ trọng rất cao trong GDP toàn cầu.
Và cuối cùng, tôi cho rằng là giữa Mỹ và Trung Quốc thì Trung Quốc vẫn đang nổi lên là một cái nền kinh tế lớn.
Với một cái thị trường tiêu thụ sản phẩm rất lớn.
Và đặc biệt là có cái triển vọng tương lai rất lớn về tiêu thụ sản phẩm của các quốc gia đang phát triển, đặc biệt là Mỹ.
Do đó thì Mỹ nhiều khả năng sẽ không muốn bỏ qua một cái thị trường lớn, rộng lớn với 1,3 tỷ dân.
Và với một cái mặt bằng thu nhập đang lên như thế này.
Do đó thì chúng tôi cho rằng những cái mâu thuẫn thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc hiện tại nó có.
Nhưng nó sẽ chỉ phát triển đến mức độ là mâu thuẫn và xung đột thương mại mà thôi, chứ không phải là chiến tranh thương mại.
Hàng hóa giá rẻ, nguyên liệu sản xuất giá rẻ là cơ hội đầu tiên mà các chuyên gia tài chính ngân hàng đề cập đến.
Khi Mỹ và Trung Quốc có những hành vi áp thuế sẽ làm giảm mức xuất nhập khẩu hàng hóa của hai quốc gia này với nhau.
Trung Quốc sẽ tìm cách tiêu thụ hàng hóa để tránh lưu kho, lưu bãi khi bị thị trường Mỹ từ chối.
Với Mỹ, trước động thái đáp trả rõ ràng của Trung Quốc, cũng sẽ chuyển lượng hàng hóa đó sang các nước gần Trung Quốc.
Trong đó có Việt Nam.
Từ đó người tiêu dùng Việt Nam có được những hàng hóa giá rẻ.
Nên sản xuất Việt Nam mua được đầu vào với mức giá cũng tương đối rẻ. Khi mà xung đột Mỹ Trung xảy ra, hàng hóa của Trung Quốc đã đang vào Việt.
Nam thì sẽ vào Việt Nam nhiều hơn, rồi thì cái tỷ giá đồng nội tệ, đồng nhân dân tệ nó sẽ làm cho hàng Trung Quốc sẽ bị giảm đi. Thì nó có hai cái, một cái lợi thế là hàng Trung Quốc giảm đi thì nguyên liệu của người ta thì rẻ rẻ hơn. Thì cái việc chúng tôi nếu như phải nhập nguyên liệu Trung Quốc để sản xuất xuất khẩu thì cũng là lợi thế.
Thực ra cái cuộc chiến thương mại thì không có ai mà mong muốn nó xảy ra. Mà.
Tuy nhiên khi nó xảy ra rồi thì đặc biệt là phía về góc độ ở bên phía Việt Nam thì tôi nghĩ là mình phải tận dụng tối đa những tiềm lực mình đang có.
Đặc biệt là vấn đề là về nhân công với một cái giá cả, một cái giá rất là hợp lý và cạnh tranh.
Thứ hai nữa là về tay nghề.
Của nhân công của con người Việt Nam mình đang rất là cao và được đánh giá rất cao.
Chiến thương mại Mỹ Trung nó xảy ra thì nó đem đến cơ hội rất lớn cho các cái doanh nghiệp Việt Nam.
Để chúng ta có cái sự chuẩn bị tốt thì chúng ta sẽ len lỏi vào và chúng ta lấy được những cái thị phần tốt của nước ngoài cho thông qua những cái thời cơ này nó sắp xảy ra.
Lợi thế là khi là hàng Mỹ Việt Nam á, hàng Trung Quốc không vào được Mỹ thì hàng Việt Nam là vào được.
Đó là cái cơ hội rất lớn của.
Các doanh nghiệp Việt ngay tại thời điểm này bây giờ là cần phải làm một cách hết sức tổng lực để mà lấy được những khách hàng lớn của Mỹ ngay thời điểm diễn ra cái cuộc cạnh tranh thương mại này.
Việt Nam và Trung Quốc có một số cái sản phẩm bán vào thị trường Mỹ tương đối tương đồng.
Tôi nghĩ đây là cũng là một cái cơ hội để chúng ta thấy rằng những sản phẩm nào có thể thay thế được và có thể nắm bắt được.
Thì chúng ta nắm bắt để chúng ta có một cái bước phát triển tốt vào thị trường Mỹ.
Cơ hội chen chân vào hai thị trường lớn là cơ hội thứ hai đến với Việt Nam.
Theo các chuyên gia kinh tế, khi hai thị trường Trung Mỹ từ chối nhau, Việt Nam sẽ có cơ hội xuất khẩu những mặt hàng tương tự vào hai thị trường này.
Mỹ đánh thuế cao với Trung Quốc với mức thuế xuất nhập khẩu tới 25% thì Việt Nam có thể có được cơ hội vào thị trường Mỹ với các mặt hàng xuất khẩu cùng loại.
Tương tự, nhiều hàng hóa Trung Quốc áp thuế cao đối với Mỹ tuy.
Không phải là thế mạnh của Việt Nam, nhưng cũng không loại trừ khả năng một số hàng hóa Việt Nam có thể tận dụng thị trường Mỹ.
Tức là Việt Nam có cơ hội chen chân vào thị trường Mỹ và Trung khi cả hai thị trường đó đều đang còn chỗ trống.
Việt Nam nằm trong top 5 quốc gia mà Mỹ có thâm hụt thương mại lớn nhất thế giới, với gần 26 tỷ đô la Mỹ năm 2015, gần 30 tỷ đô la Mỹ năm 2016 và hơn 32 tỷ đô la Mỹ năm 2017.
Mỹ được coi là thị trường hấp dẫn nhất đối với Việt Nam.
Giống như Trung Quốc, cơ cấu sản phẩm mà Việt Nam tập.
Trung xuất sang Mỹ là mặt hàng nông nghiệp.
Khi cuộc chiến tranh này xảy ra, nhu cầu mặt hàng nông nghiệp ở Mỹ sẽ tăng lên.
Đó là cơ hội tốt cho Việt Nam nhanh chân chiếm lĩnh thị phần.
Cho rằng khi mối quan hệ giữa Trung Mỹ trở nên căng thẳng.
Vấn đề hợp tác giữa Nhật Bản, châu Âu với Trung Quốc cũng không thể thuận lợi.
Khi đó chắc chắn ba trung tâm kinh tế lớn nhất thế giới.
Gồm Mỹ, Nhật, châu Âu sẽ tìm đến các thị trường khác để đầu tư.
Trong đó có Việt Nam.
Đó chính là cơ hội mà chúng ta cần phải tính trước để nắm bắt.
Để chuẩn bị một mặt bằng, một môi trường thuận lợi nhất.
để đón các dòng đầu tư nước ngoài.
Các tập đoàn lớn từ Mỹ, Nhật, châu Âu nhằm mở rộng thị trường hàng hóa và dịch vụ.
Mỹ và Trung Quốc đều là hai đối tác rất lớn của Việt Nam.
Mặc dù hàng hóa của Việt Nam xuất sang Mỹ chỉ chiếm khoảng hơn 1% hàng hóa Mỹ.
Nhưng đối với Việt Nam thì đây lại là một tỷ trọng rất lớn.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh cho rằng.
Khi xảy ra chiến tranh thương mại, Mỹ đánh thuế rất cao đối với Trung Quốc.
Thì đương nhiên những hàng hóa tương tự của các nước khác.
Cũng sẽ được chính phủ và Hiệp hội Hàng hóa của Mỹ đưa lên bàn cân xem xét đánh thuế.
Đặc biệt là những mặt hàng mà chúng ta đang có thặng dư thương mại với Mỹ.
Về phía Trung Quốc cũng thế.
Họ cũng sẽ xem xét đánh thuế với những mặt hàng đã đánh thuế cao với Mỹ từ các nước khác.
Thời gian vừa qua, một số mặt hàng mà Trung Quốc xuất vào thị trường Việt Nam.
Dưới dạng liên doanh, liên kết, sau đó sẽ xuất từ Việt Nam sang Mỹ.
Và các quốc gia khác nhằm trốn tránh thuế với cái mác Made in Vietnam.
Do đó các nước nói trên cũng sẽ có các biện pháp kiểm tra, giám sát.
Với các sản phẩm tương tự của Việt Nam.
Điều này gây nguy cơ làm giảm lượng xuất khẩu hàng hóa của nước ta sang các quốc gia này.
Tạo nên trào lưu bảo hộ sản xuất của các quốc gia trên thế giới.
Cái giải pháp thế nào đó để chống hàng truyền tải, chống hàng nhái, hàng giả và hàng kém chất lượng, nó đang là cái thách thức rất lớn cho ngành công nghiệp dệt may Việt Nam. Và tôi cho rằng là cái vấn đề này ở đây là vai trò quản lý nhà nước, đặc biệt là cái quản lý thị trường và các cơ quan quản lý nhà nước. Một số loại hàng hóa của Trung Quốc có thể mượn đường của Việt Nam để xuất khẩu sang Mỹ.
Và do đó Việt Nam có thể chịu một số cái tác động các cái chính sách của Mỹ.
Trừng phạt đối với kinh tế Việt Nam nếu điều đó xảy ra.
Khi mà Mỹ áp thuế đối với hàng hóa Trung Quốc.
Thì Trung Quốc có thể dùng cái kênh qua Việt Nam để xuất khẩu sang Mỹ.
Tuy nhiên thì cái điều này rất là nguy hiểm, bởi vì hiện nay Mỹ đã ban hành những cái luật phòng chống lẩn tránh thương mại.
Tức là phòng chống cái nguy cơ mà hàng hóa của Trung Quốc có thể sang các nước khác.
Sau đấy thì vào Mỹ.
Do vậy thì nếu mà Việt Nam để cái điều này xảy ra thì rất có thể Việt Nam bị vạ lây.
Tức là có thể bị Mỹ áp thuế bất kể đối với hàng hóa có xuất xứ Trung Quốc hay đối với Việt Nam.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng cuộc chiến thương mại Mỹ Trung.
Mặc dù tạo cơ hội cho không ít doanh nghiệp có thể mua được nguyên vật liệu.
Linh kiện, phụ tùng với giá rẻ.
Từ đó hàng hóa sẽ tăng sức cạnh tranh xuất khẩu sang thị trường Mỹ.
Thay thế phần nào hàng hóa Trung Quốc.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp Việt Nam cũng cần phải lưu ý nhiều vấn đề.
Việt Nam cần tiếp tục theo dõi chặt chẽ tình hình.
Đặc biệt là thông báo cập nhật danh mục hàng hóa bị áp thuế của cả Mỹ và Trung Quốc.
Cũng như động thái tỷ giá cả đồng đô la Mỹ và đồng nhân dân tệ để doanh nghiệp có phản ứng kịp thời.
Cần tiếp cận nhanh với các nhà đầu tư FDI lớn tại Trung Quốc để xúc tiến đầu tư vào Việt Nam.
Khi thị trường Trung Quốc và Mỹ đều bị ảnh hưởng.
Đồng thời cần nghiên cứu sâu hơn danh mục một số hàng hóa của Trung Quốc.
Có thể nhập vào Việt Nam trong trường hợp xuất khẩu của Trung Quốc sang Mỹ.
Bị hạn chế để có cách thức đối phó và kiểm soát phù hợp.
Song song đó, cần chuẩn bị tốt các thông tin liên quan đến phòng vệ thương mại với Mỹ.
Trong trường hợp chiến tranh thương mại lan rộng.
Chuẩn bị tốt những phương án ứng phó với những cái tác động biến động về thương mại toàn cầu.
Mà nếu diễn ra một cái xu hướng xấu.
Ảnh hưởng đến thương mại, đến đầu tư.
Và như Việt Nam.
Tôi cho đấy là những cái về cái thách thức chung.
Của nền kinh.
Tế mà chính phủ phải tập trung xử lý.
Riêng về doanh nghiệp.
Tôi cho rằng là vấn đề hiện nay.
Phải có một cái đối sách quyết sách.
Nhất là cái tác động của thị trường thế giới.
Làm sao tận dụng được cái thời cơ.
Để xử lý vấn đề.
Và phải có niềm tin.
Về cái triển vọng phát triển.
Để chúng ta có phương hướng làm.
Có thể nói một điều.
Cuộc chiến tranh này.
Kẻ thắng người thua.
Thì tôi không nghĩ là.
Bây giờ cũng quá sớm để nói.
Nhưng nó là vừa tạo ra thách thức.
Vừa tạo ra cơ hội.
Để chúng ta phát triển.
Vấn đề là phải bình tĩnh.
Và sáng suốt lựa chọn giải pháp.
Để mà chúng ta có thể tận dụng được.
Cái cơ hội.
Và hạn chế được các thách thức.
Mới đây, bên lề hội nghị ngoại giao.
Lần thứ 30 đang diễn ra tại Hà Nội.
Nguyên đại sứ Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Phạm Quang Vinh không giấu nổi sự lo lắng.
Khi cho rằng các cuộc đụng độ thương mại.
Giữa các nước lớn hiện nay.
Đã và sẽ tác động lâu dài đến nền kinh tế Việt Nam.
Nỗi trăn trở của ông Vinh.
Cũng là mối lo lắng chung của hầu hết.
Các trưởng đại diện cơ quan ngoại giao Việt Nam.
Ở nước ngoài về dự hội nghị ngoại giao lần này.
Tuy nhiên, Việt Nam dường như.
Đã có sự chuẩn bị bước đầu để đối mặt.
Với các thách thức đó bằng cách đa dạng hóa quan hệ.
Phát biểu tại hội nghị.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Việt Nam đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Với 16 quốc gia đối tác toàn diện.
Với 11 quốc gia và quan hệ chiến lược.
Đặc biệt với Lào và Campuchia.
Các mối quan hệ đối tác chiến lược.
Đối tác toàn diện tiếp tục được thúc đẩy.
Phát huy hiệu quả các mặt tích cực.
Bên cạnh đó, Việt Nam đã ký kết.
mười ba hiệp định thương mại tự do
Trong đó 10 hiệp định đã có hiệu lực.
Chính những mối quan hệ đa dạng.
Những hiệp ước cùng có lợi như vậy.
Đã giúp giảm chấn tác động tiêu cực.
Của các cuộc xung đột thương mại đến Việt Nam.